Sau đó, Long trở về Trung Quốc bằng đường hàng không, còn Lai thuê người đưa cháu A xuất cảnh trái phép bằng đường tiểu ngạch. Khi đang di chuyển sâu vào nội địa Trung Quốc thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Nghe tin, Long yêu cầu lấy lại tiền nhưng bà Lợi, Hạnh và Lai đã sử dụng hết số tiền này nên Lai hứa sẽ tìm một người phụ nữ khác cho Long. Cuối tháng 2 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng đã kết thúc điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố 4 đối tượng nêu trên. Thưa quý vị, trẻ em là tương lai của đất nước. Thật xót xa khi những vụ bạo hành và mua bán trẻ em vẫn hàng ngày diễn ra. Mỗi người lớn chúng ta hãy cùng chung tay để bảo vệ những mầm non tương lai. Hãy ngăn chặn những tội ác của nạn buôn bán trẻ em. Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.